Đó là ý kiến được nhiều đại biểu vừa đưa ra tại hội thảo tham gia ý kiến vào báo cáo tổng kết 10 năm.
Triển khai nghị quyết số 15 của Quốc hội về điều chỉnh địa giới hành chính của thành phố Hà Nội.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá việc mở rộng địa giới hành chính đã tạo nhiều thuận lợi cho thủ đô.
Sau mười năm mở rộng địa giới hành chính, tốc độ phát triển kinh tế của Hà Nội ổn định ở mức cao.
Khu vực nông thôn có nhiều thay đổi, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, an ninh trật tự thủ đô được giữ vững.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ rõ một số tồn tại như việc hình thành nhiều khu đô thị.
Nhưng chưa có khu đô thị nào đồng bộ, góp phần giải tỏa gánh đỡ cho nội đô.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu cơ quan soạn thảo báo cáo cần thể hiện rõ những thuận lợi, khó khăn.
Thách thức cả trước mắt và lâu dài của thành phố Hà Nội.
Báo cáo cần khẳng định mục tiêu xây dựng và bảo vệ thủ đô với vai trò là đầu não chính trị.
Kinh tế xã hội, đó là coi trọng phát triển văn hóa, xây dựng trung tâm khởi nghiệp.
Phát triển kinh tế tập trung cơ cấu ngành dịch vụ, đưa du lịch trở thành ngành mũi nhọn.
Xây dựng thành phố thông minh, xây dựng chính quyền tinh gọn, hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa họp về tình hình kinh tế, văn hóa xã hội.
Quốc phòng an ninh và thu chi ngân sách tháng 4 và 4 tháng năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo tại cuộc họp, tình hình kinh tế thành phố tăng trưởng cao hơn so với cùng kỳ.
Với tổng sản phẩm trên địa bàn tăng 7.
Báo cáo tại cuộc họp, đại diện Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố cho biết.
Trong tháng 4 và 4 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Kinh tế thành phố tăng trưởng cao hơn cùng kỳ.
Tổng sản phẩm trên địa bàn ước đạt 260.317 tỷ đồng, tăng 7,64%, cùng kỳ tăng 7,3.
Tổng thu ngân sách nhà nước ước thực hiện 4 tháng đầu năm là 126.600 tỷ đồng.
Đạt 33,6% dự toán, tăng 3,79% so với cùng kỳ.
Xác định xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố hiện đại trong tương lai gần.
Nên công tác đầu tư cho cơ sở hạ tầng đóng vai trò quan trọng.
Theo đó, 4 tháng đầu năm.
Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản trên địa bàn ước thực hiện 98.191,3 tỷ đồng.
Tăng 10,7% so với cùng kỳ, cùng kỳ tăng 8,1%, đạt 22,5% so với kế hoạch năm.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cũng chỉ đạo trung tâm chống ngập.
Cùng các đơn vị liên quan nhanh chóng triển khai các dự án chống ngập cấp bách cho thành phố.
Trước mùa mưa năm 2018 này.
Trong buổi họp, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đưa ra các phương hướng trọng tâm cho tháng 5.
Thưa quý vị, đến nay tỉnh Hà Nam đã xây dựng được 55 mô hình tập trung ruộng đất.
Có tổng diện tích là 578 ha, trên 1.880 hộ tham gia sản xuất nông nghiệp sạch.
Làm vệ tinh liên kết nông nghiệp công nghệ cao.
Trong đó có 26 mô hình sản xuất lúa giống, lúa hàng hóa với diện tích trên 492 hectare.
Mô hình sản xuất rau củ quả với diện tích trên 85 hectare.
Hiện 13 mô hình được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất an toàn.
Bốn mô hình được cấp chứng nhận VietGAP và một mô hình được công nhận BCS.
Tuy nhiên, quá trình xây dựng mô hình tập trung ruộng đất để liên kết sản xuất nông nghiệp sạch.
Làm vệ tinh liên kết với các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao của Hà Nam còn gặp nhiều khó khăn, vướng mắc.
Để nhân rộng mô hình, tỉnh Hà Nam tiếp tục thực hiện cơ chế khuyến khích các mô hình có diện tích lớn.
Đồng thời có cơ chế hỗ trợ các mô hình nhỏ về làm nhà lưới, nhà kính, chi phí làm giấy chứng nhận cho sản phẩm nông sản.
Tranh thủ trời nắng ráo, các hồ thủy lợi cắt nước, nông dân tỉnh Phú Yên đang tất bật phấn khởi thu hoạch lúa đông xuân vụ.
Các máy gặt hoạt động hết công suất theo kiểu cuốn chiếu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phú Hòa.
Tỉnh Phú Yên.
Vụ đông xuân năm 2017-2018, nông dân tỉnh Phú Yên trồng hơn 26 hectare lúa nước.
Việc áp dụng đại trà cơ giới hóa đã giúp người nông dân giảm nhiều chi phí.
Nếu thu hoạch thủ công, mỗi xào phải tốn hơn 300.000 đồng, đó là chưa kể chi phí tuốt lúa.
Trong khi đó, khi sử dụng máy gặt liên hợp, mỗi xào lúa 500 m hai chỉ tốn duy nhất một khoản tiền.
Từ 110.000 đồng đến 140.000 đồng tùy thuộc vào thời điểm thu hoạch.
Lúa bị ngã đổ nhiều hay ít.
Máy là kinh chi phí nó ít, thấp, thủ công chi phí rất cao.
Cắt một sào ruộng này là ít nhất cũng phải nằm giá khoảng 3-4 người.
Thì bình quân là phải cỡ 400-500 ngàn sào cá cổ bò đồ máy móc vận chuyển rồi mấy tuốt ra nữa.
Còn cái mấy cắt đây là lúa đứng 101, thì lúa rong rong 120 mà lúa ngã ngã 130.
Thì nó khoảng hết cốt thì 150, 160 gì đấy.
Không chỉ tiết kiệm được thời gian, sức lao động, cơ giới hóa trong khâu thu hoạch còn giảm tỷ lệ lúa bị thất thoát dưới 3% do rơi vãi trên đồng ruộng.
Trong khi thu hoạch bằng thủ công thì tỷ lệ này cao đến.

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tỉnh Phú Yên có khoảng 230 máy gặt đập liên hợp hoạt động theo kiểu cuốn chiếu.
Nhờ đó mà diện tích lúa được thu hoạch bằng cơ giới lên hơn 52.000 hectare, chiếm 92% diện tích gieo trồng vụ đông xuân và hè thu.
Trong đó lúa đông xuân có tỷ lệ áp dụng cơ giới hóa cao hơn vì mùa hè nắng giáo.
Thuế tài sản là sắc thuế thay thế thuế sử dụng đất nông nghiệp và thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Mở rộng và bao quát bổ sung thêm một số đối tượng là tài sản khác không phải là đất.
Với vai trò là bộ chủ quản xây dựng luật, Bộ Tài chính hoan nghênh và tiếp thu các ý kiến.
Tham gia góp ý về dự án luật thuế tài sản.
Những góp ý đa chiều với sắc thuế này sẽ góp phần hoàn thiện để luật có tính thực tiễn cao khi đi vào cuộc sống.
Hiện nay đang có một số thuế phí lệ phí liên quan đến tài sản như thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thuế chuyển quyền sử dụng đất, lệ phí trước bạ, tiền thuê đất và tiền bán nhà thuộc sở hữu nhà nước.
Những chính sách này được ban hành vào những năm đầu thập niên 90.
Đến nay đã bộc lộ hạn chế không còn phù hợp.
Khi nền kinh tế chuyển sang.
Cơ chế thị trường.
Do vậy, nhiều ý kiến cho rằng cần thiết thực nghiên cứu xây dựng luật thuế tài sản để phù hợp với yêu cầu.
Đòi hỏi của nền kinh tế, xã hội của đất nước, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng của Việt Nam.
Ở Việt Nam đúng là chưa có thuế tài sản.
Chúng ta có thuế đó là thuế xuống đất phi nông nghiệp, rồi thuế xuống đất nông nghiệp.
Và khi mà được chuyển, được xác lập cái quyền sở hữu.
Thì chúng ta có lệ phí trước bạ đối với là nhà cửa đất đai.
Rồi tàu thuyền, rồi du thuyền, rồi ô tô vân vân.
Chứ còn thuế tài sản chưa có.
Vì vậy cho nên việc nghiên cứu luật thuế tài sản.
Để thông qua đó nó có tác dụng là kiểm soát cả cái thu nhập về kiểm soát cả tài sản.
Rồi cái kiểm soát quản lý bất động sản vân.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cũng xu hướng với cái xu thế chung của cái cải cách thuế của Việt Nam.
Và đồng thời nó cũng phù hợp với thông lệ quốc tế về loại thuế này.
Mục tiêu của dự án luật thuế tài sản.
Là tăng cường quản lý về tài sản, nâng cao hiệu quả sử dụng nhà và đất.
Hạn chế việc sử dụng lãng phí tài sản, tài nguyên là đất đai và công sản.
Đảm bảo sự minh bạch trong quản lý, sử dụng tài sản.
Như vậy sẽ góp phần quan trọng vào công tác phòng ngừa, phòng chống tham nhũng.
Cuối cùng, nếu dự án luật được thông qua.
Sẽ là cơ sở để mở rộng nguồn thu cho ngân sách nhà nước và đảm bảo cơ cấu lại nguồn thu.
Tuy nhiên, trong quá trình cải cách.
Cần cân nhắc về đối tượng chịu thuế và mức thuế suất, tạo được sự đồng thuận từ phía người dân.
Phải xác định cái căn cứ, cái cơ sở để chúng ta xác định thuế như thế nào.
Để đảm bảo rằng chúng ta điều tiết được những người là có cái hành vi chiếm hữu nhiều hơn những người khác.
Và tránh cái tình trạng là chúng ta tác động vào những người người ta đang chiếm hữu những tài sản.
Nó mang tính chất gọi là thiết yếu của xã hội.
Thì người ta vẫn phải chịu cái thuế đó, thì cái điều này nó lại không đạt đúng cái mục tiêu.
Thuế tài sản.
Mang tính chất điều tiết, là một loại thuế trực thu đánh vào đối tượng trực tiếp sử dụng tài sản.
Do vậy theo các chuyên gia.
Ngay khi công bố nghiên cứu xây dựng luật đã nhận được sự phản hồi mạnh mẽ từ dư luận là điều không khó hiểu.
Hiện luật đang trong quy trình nghiên cứu xây dựng nên các ý kiến đóng góp là rất quan trọng.
Trong thời gian vừa qua thì dư luận có rất nhiều ý kiến trái chiều liên quan đến cái dự thảo.
Xin ý kiến của Bộ Tài chính về cái luật thuế tài sản.
Chúng tôi rất là hoan nghênh.
Và lắng nghe, tiếp thu đầy đủ ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Rồi nhân dân trong cả nước tham gia góp ý về cái dự thảo luật này.
Và đây là một cái bước để chúng tôi tiếp tục tiếp thu hoàn chỉnh.
Để hoàn thiện cái hồ sơ để đăng ký báo cáo với Chính phủ.
Nếu được Chính phủ thông qua để đăng ký với Quốc hội để xây dựng, để đưa vào cái chương trình xây dựng pháp luật của Quốc hội trong cái nhiệm kỳ này.
Thuế tài sản ở nhiều nước được xem là nguồn thu quan trọng trong ngân sách.
Một số nước đã áp dụng từ lâu.
Tuy vậy, khi áp dụng luật thuế này vào Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Các chuyên gia cho rằng cần cân nhắc thận trọng về đối tượng đánh thuế và mức thuế suất phù hợp.
Với tinh thần lắng nghe ý kiến của Bộ chủ quản xây dựng luật.
Sẽ góp phần hoàn thiện luật có tính thực tiễn với Việt Nam và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Sạt lở ta luy đe dọa tính mạng người dân ở Yên Bái.
Những người làm đẹp cho dòng sông.
Do mưa lớn kéo dài vào cuối tháng 4 năm 2018 và ảnh hưởng từ đợt mưa lũ vào tháng 10 năm 2010.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái xuất hiện 11 điểm sạt lở ta luy dương.
Đe dọa trực tiếp đến nhiều hộ dân nằm trong diện di rời.
trong mùa mưa bão năm hai nghìn hai mươi
Địa điểm xảy ra sạt lở tại bốn thôn là Đêu Ba, Nà Vặng, Nậm Đông 1, Nậm Đông 2 thuộc xã Nghĩa An.
Ước tính khối lượng đất đá sạt lở khoảng 500 mét khối, làm hai hộ gia đình phải di rời khẩn cấp.
Sau khi xảy ra sạt lở, Ủy ban nhân dân xã Nghĩa An đã tiến hành xuống hiện trường kiểm tra.
Huy động máy móc bốc đất những vị trí đất sạt xuống đường bảo đảm giao thông.
Vận động di rời nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thị xã Nghĩa Lộ.
Bước vào mùa mưa bão năm 2018, công tác giả soát, kiểm tra các điểm có nguy cơ sạt lở.
Thống kê các hộ dân cần di rời đã được triển khai để có biện pháp ứng phó.
Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Cơn mưa lớn đầu mùa sáng ngày 2 tháng 5 đã khiến nhiều khu vực tại dự án hầm chui Tân Phong.
Vừa được đầu tư 260 tỷ đồng, thông xe kỹ thuật bị sụt lún.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực này đang được đơn vị thi công hầm chui nút giao ngã tư Tân Phong.
Thi công hạng mục thoát nước và lắp đặt hệ thống điện và cáp ngầm sát khu vực cầu Đồng Khởi.
Trong khi đó lượng nước quá lớn chảy từ dốc ngã tư Tân Phong đổ về khu vực này.
Đã khiến lượng đất đá nơi đây bị cuốn trôi xuống sông Săn Máu.
Sau khi xe tải biển số 60C 17243 đang đậu sát khu vực này đã bị lọt xuống hố.
Sau khi cát và đất đá bị cuốn trôi.
Sáng cùng ngày, đơn vị thi công bắt đầu tiến hành khắc phục sự cố và cẩu xe tải lên khỏi hố.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố nhóm đối tượng về hành vi đánh bạc bằng hình thức lô đề do Vương Văn Quế sinh năm 1977 cầm đầu.
Vào lúc 18 h 40 phút ngày 26 tháng 4, tại xóm Tân Xuân, xã Hồng Thành.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Vương Văn Quế.
Tại xã Hùng Thành và Hồ Đình Phượng, chú tại xã Hợp Thành, có hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Lực lượng chức năng thu giữ hai điện thoại di động, 8 bảng đề, một máy bắn cá và 150 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng chuyên án, công an huyện Yên Thành tiến hành bắt khẩn cấp thêm 7 đối tượng khác.
Ở xã Thọ Thành và Phú Thành.
Điều tra làm rõ tổng số tiền các đối tượng sử dụng vào mục đích đánh bạc là 512 triệu đồng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tình trạng buôn bán thuốc nổ đang có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường manh động, chống trả lại sự truy bắt của các lực lượng chức năng.
Và hầu hết các vụ vận chuyển thuốc nổ chủ yếu là bán cho ngư dân.
Để đánh bắt thủy sản hoặc là khai thác đất đá trái phép.
Đây là đối tượng Trần Hải Tuấn ở thôn Lê Xá, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ trong lúc đang vận chuyển 84 kg vật liệu nổ.
Sau khi lấy quả bom lên thì cũng đem đi tháo và lấy thuốc.
Tôi cảm nhận thấy là việc làm của mình sai trái, cũng biết là nguy hiểm.
Bom thì nổ thì ai ni lông thì chết nhiều rồi.
Nhưng mà có cái lòng ham tiền rồi là cái túng thiếu thì ham tiền thì cũng làm liều rồi thôi.
Cái thủ đoạn phạm tội của tội phạm là nó ngày càng tinh vi, liều lĩnh.
Cái tội phạm vận chuyển mua bán trái phép vật liệu nổ hiện nay đa số là thuốc bom.
Hiện tại là chủ yếu được sử dụng vào cái mục đích là.
Đánh cá biển, cho nên là khi khai thác hoặc là mua bán được thì các đối tượng thường là tìm.
Các cái đầu mối thu gom để mà đưa ra biển để bắt cá.
Chỉ trong thời gian 3 tháng đầu năm nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện bắt giữ.
Và khởi tố 5 vụ, 6 bị can, thu giữ hơn 560 kg vật liệu nổ.
Điều đáng nói là tình trạng vận chuyển thuốc nổ trái phép đang diễn ra nóng bỏng, phức tạp.
Thời gian tới thì đơn vị sẽ có cái.
sử dụng chất nổ trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển hay phục vụ mục đích khai thác đất đá

Các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có các giải pháp ngăn chặn hiệu quả.
Để không còn xảy ra tình trạng buôn bán vật liệu nổ đang ngày càng diễn ra phức tạp như hiện nay.
Theo quyết định số 64 ngày 22 tháng 4 năm 2003 của Thủ tướng Chính phủ.
Làng nghề tái chế nhựa Minh Khai thuộc tỉnh Hưng Yên nằm trong danh mục các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tuy nhiên, qua nhiều năm thì vấn đề ô nhiễm môi trường ở làng nghề này không những chưa được cải thiện.
Mà ngày càng ô nhiễm nghiêm trọng hơn.
Hoạt động sản xuất tái chế nhựa hiện nay tại làng nghề Minh Khai đường diễn ra hàng ngày.
Với khối lượng khoảng 600 đến 750 tấn một ngày.
Chất thải rắn phát sinh trong quá trình thu mua, tái chế phế liệu lên đến 60 65 tấn một ngày.
Không được thu gom xử lý theo quy định, dẫn đến lượng rác thải phát sinh tồn đọng ở làng nghề khoảng 30 tấn.
Gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhân dân.
Thị trấn Như Quỳnh chúng tôi cũng chỉ đạo thôn thành lập tổ vệ sinh, thu gom rác thải.
Để chuyển đi để tái chế, để xử lý ở các nơi khác.
Nhưng vì là hàng ngày dân là sản xuất nhiều cho nên cái nước thải, khí thải và chất thải đấy.
Nó làm ảnh hưởng rất lớn đến người dân.
Thì đề nghị các cơ quan chức năng thì tạo điều kiện giúp đỡ thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh chúng tôi.
Là xây dựng lò xử lý rác thải để tạo điều kiện cho dân chúng tôi.
Sản xuất hàng ngày không ảnh hưởng đến việc sức khỏe.
Qua kiểm tra chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường năm 2017 của cơ quan chức năng.
Đối với làng nghề Minh Khai cho thấy làng nghề Minh Khai chưa xây dựng hương ước.
Quy ước đối với làng nghề gắn với bảo vệ môi trường, chưa thành lập tổ đội vệ sinh về bảo vệ môi trường.
Chưa có cán bộ chuyên trách về môi trường, chưa lập phương án bảo vệ môi trường.
Đối với làng nghề trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Hầu hết các cơ sở sản xuất trong làng nghề không có các thủ tục về môi trường.
Lượng nước thải trong quá trình tái chế, rửa nguyên liệu và lượng rác thải không được thu gom xử lý theo đúng quy định.
Phần lớn các hộ làm nghề tái chế nhựa không có thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và chưa được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở.
Từ thực trạng nêu trên, để xử lý triệt để ô nhiễm môi trường ở làng nghề Minh Khai, tỉnh Hưng Yên.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức về vệ sinh môi trường, bảo vệ môi trường cho nhân dân.
Xử lý nghiêm những hành vi gây ô nhiễm môi trường, vận chuyển, nhập lậu phế liệu nhựa.
Như vậy làng nghề tái chế nhựa Minh Khai mới có điều kiện phát triển ổn định và bền vững.
trợ đổi cái răng thành phố cần thơ là điểm dụng
Nổi Cái Răng, thành phố Cần Thơ là điểm du lịch nổi tiếng của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và để giữ gìn cho môi trường sạch đẹp, thu hút lượng khách tham quan.
Phía sau đó là cả một sự hy sinh thầm lặng của những người công nhân môi trường.
Nhất là trong những dịp lễ Tết khi du khách đến với các điểm tham quan du lịch ngày càng đông.
Đã hơn 3 năm, sáng nào cũng vậy, các thành viên tổ vớt rác trên chợ nổi Cái Răng.
Thuộc đội môi trường đô thị quận Cái Răng lại tất bật với công cuộc thầm lặng của mình.
Với mong muốn góp phần làm đẹp hơn hình ảnh chợ nổi qua con mắt bạn bè và du khách tham quan.
Do tính chất công việc ngoài trời lại trên sông nước.
Nên đôi khi còn phải đối diện với nhiều rủi ro.
Quanh năm không chỉ lặn ngụp trong những thừa thãi của cuộc sống.
Mà họ còn phải đối mặt với những nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Hành động của những công nhân môi trường lênh đênh nơi sóng nước.
Đã góp phần quan trọng giữ gìn dòng sông thơ mộng và nét văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Đi vào tâm trí của người dân và du khách nước ngoài.
Phát huy truyền thống hơn 60 năm.
Vẻ vang của binh chủng hóa học Việt Nam anh hùng.
Những năm qua, Bộ đội Hóa học Quân khu 4 luôn chủ động rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Khắc phục mọi khó khăn, tổ chức huấn luyện, nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Làm chủ các loại trang bị, khí tải mới, hiện đại, sẵn sàng cơ động xử lý có hiệu quả.
Các tình huống sự cố hóa học.
Xứng đáng với truyền thống bộ đội hóa học trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những tình huống thực hành diễn.
Tập mở cửa đánh chiếm đầu cầu, phát hiện nồng độ, loại chất độc và xử lý chính xác.
Triệt để, vô hiệu hóa tác dụng vũ khí hóa học của địch.
Bảo đảm cho lực lượng pháo binh tiếp tục thực hành chiến đấu.
Luôn được cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 38 hóa học chú trọng xử lý một cách khoa học. Trong cái quá trình diễn tập thì trung đội cũng đã thường xuyên xây dựng các cái tình huống, phương án, rồi tổ chức huấn luyện, luyện tập để cho cán bộ chiến sĩ xác định tốt cũng như là gắn mình với vào trong các cái điều kiện thực tế để thực hiện các cái nhiệm vụ và xử trí tốt các cái tình huống xử lý hóa chất độc.
Trước những thách thức về an ninh phi truyền thống và sự cố về hóa học sinh học.
Phóng xạ hạt nhân. Thời gian qua, Quân khu 4 chú trọng xây dựng lực lượng bộ đội hóa học của quân khu.
Vững mạnh về mọi mặt, nhất là rèn luyện bản lĩnh chính trị, ý chí quyết tâm.
Chúng tôi chú trọng về làm tốt công tác tổ chức huấn luyện.
Đối tượng nắm chắc về chuyên môn nghiệp vụ.
Sử dụng thành thạo các loại trang bị khí tài có trong biên chế.
Đặc biệt là các trang bị khí tài mới hiện đại.
Rèn luyện và xây dựng ý chí quyết tâm cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Không ngại khó, ngại khổ, sức chịu đựng, dẻo dai khi làm việc trong khu vực nguy hiểm, độc hại.
Để đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ huấn luyện trong tình hình hiện nay.
Bộ đội hóa học quân khu 4 phải nâng cao chất lượng huấn luyện.
Làm chủ các loại trang bị, khí tài mới trong việc xử lý các sự cố hóa chất phóng xạ xảy ra.
Chương trình kế hoạch của các cấp duy trì công tác huấn luyện thì chặt chẽ, đạt được hiệu quả cao.
Kết hợp tốt giữa huấn luyện và rèn luyện để nâng cao cái nền tảng thể lực.
Sức chịu đựng bền bỉ, dẻo dai của người chiến sĩ học.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Pháp duy trì cam kết an ninh với khu vực Thái Bình Dương.
Hàn Quốc không muốn Mỹ rút quân về nước.
Tiếp tục thông tin về chuyến thăm Australia của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Ngày hôm qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã khẳng định Pháp vẫn duy trì cam kết đầy đủ đối với khu vực Thái Bình Dương.
Và nhấn mạnh nước này cùng với Australia sẽ có trách nhiệm bảo vệ khu vực này khỏi bất kỳ sự chi phối nào.
Sau khi Tổng thống Macron và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull có chuyến thăm tàu ngầm Hermes Waller tại cảng Sydney.
Hai nhà lãnh đạo đã đề cập tới tình hình an ninh tại khu vực Nam Thái Bình Dương.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phát triển phải hợp pháp dựa trên các quy tắc luật pháp tại khu vực này.
Pháp muốn thúc đẩy vai trò là một nhân tố quyền lực ở Thái Bình Dương cùng với các đối tác của mình.
An ninh của chúng tôi là sự an toàn của các công dân của mình trong khu vực.
Lợi ích và triển vọng của chúng tôi là hợp tác cùng với Australia và các đối tác trong khu vực.
Trước đó, giới quốc phòng hai nước đã ký thỏa thuận chung về hỗ trợ hậu cần.
Để cải thiện hoạt động của lực lượng phòng vệ Australia và các lực lượng vũ trang của Pháp.
Thỏa thuận sẽ cho phép hai nước tiếp cận các dịch vụ hậu cần, hoạt động huấn luyện và nguồn lực của nhau.
Chương trình này là một bước tiến nhảy vọt trong quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Làm gia tăng sự trao đổi về công nghệ và kỹ năng.
Tạo ra các cơ hội về kinh tế, việc làm và tăng cường mối quan hệ hữu nghị đã trải dài qua nhiều thế hệ.
Nhà lãnh đạo Pháp cũng khẳng định hai nước sẽ theo dõi chặt chẽ các vấn đề trong lĩnh vực nông nghiệp song phương.
Bày tỏ tin tưởng hai nước sẽ đi đến một thỏa thuận có lợi cho đôi bên.
Bởi hai nước đều hướng đến một tầm nhìn thương mại toàn cầu tự do và công bằng.
Hãng tin AFP của Pháp dẫn các nguồn tin cho biết ba công dân Mỹ bị giam giữ tại Triều Tiên.
Có thể sẽ được chuyển tới một nơi khác.
Và có khả năng họ sẽ được trả tự do vào thời điểm trùng với hội nghị thượng đỉnh sắp tới.
Giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Mỹ đang đề nghị phía Triều Tiên thả ba công dân của nước này bị bắt tại Triều Tiên.
Là Kim Sak Hưng, Kim Sang Duk và Kim Dong Chul.
Trong khi nguồn tin khác cho rằng hai bên đang sắp đặt được thỏa thuận về việc trả tự do cho những người này.
Theo một nhà hoạt động nhân quyền, ba công dân của Mỹ hiện đang được canh chừng riêng rẽ.
Trong một khách sạn ở ngoại ô Bình Nhưỡng.
Được chăm sóc ăn uống và được điều trị y tế.
Trước đó, tờ Nhật báo Phố Wall tiết lộ Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Đã đề cập tới việc thả ba công dân của Mỹ bị bắt giam tại Triều Tiên trong chuyến thăm Bình Nhưỡng hồi tháng trước.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đặt ưu tiên cho việc thả tự do cho các công dân Mỹ.
Đồng thời cho biết Washington đang nỗ lực hết sức để đưa họ về nước.
Chính phủ Hàn Quốc vừa bác bỏ khả năng rút lực lượng quân sự Mỹ đồn trú tại nước này.
Và không liên quan đến bất kỳ hiệp ước hòa bình nào.
Trong tương lai với Triều Tiên.
Người phát ngôn của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Kim Ui-kiam khẳng định.
Việc quân đội Mỹ đóng tại Hàn Quốc là vấn đề liên quan đến liên minh Mỹ Hàn.
Và không liên quan đến việc ký kết các hiệp định hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Bên cạnh đó, phủ Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh lực lượng Mỹ đóng vai trò trung gian hòa giải.
Trong cuộc đối đầu quân sự giữa các cường quốc láng giềng như Trung Quốc và Nhật Bản.
Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh dư luận đang có nhiều đồn đoán về việc lực lượng của Mỹ đóng quân tại Hàn Quốc.
Trước đó, cố vấn đặc biệt của Tổng thống Moon Jae-in, ông Moon Chung In cho biết.
Binh lính của Mỹ sẽ rút khỏi Hàn Quốc sau khi Seoul và Bình Nhưỡng ký hiệp định hòa bình.
Sau vụ đánh bom kép cướp đi sinh mạng của hàng chục người ở thị trấn Mubi, bang Adamawa, miền đông bắc Nigeria.
Ngày hôm qua, giới chức nước này đã ra lệnh tăng cường an ninh tại các khu vực tập trung nhiều người.
Phó Tổng thống Nigeria Yemi Osinbajo lên án vụ tấn công, đồng thời cho biết các cơ quan chức năng.
Đã ngay lập tức tiến hành các biện pháp tăng cường an ninh ở Mubi và các vùng lân cận.
Đặc biệt là tại các khu mua sắm và các khu vực linh thiêng.
Vụ đánh bom kép xảy ra ngày 1 tháng 5 ở trong và xung quanh một thánh đường Hồi giáo thuộc thị trấn Mubi.
Khiến ít nhất 26 người thiệt mạng.
Tuy nhiên, theo người dân địa phương, số nạn nhân được chôn cất là gần 70 người.
Vụ tấn công xảy ra chỉ một ngày sau khi Tổng thống Mỹ.
Donald Trump cam kết tăng cường hỗ trợ Nigeria trong cuộc chiến chống nhóm phiến quân Boko Haram.
Trong đó có việc bán 12 máy bay chiến đấu của Mỹ cho Nigeria.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử Mỹ bán thiết bị quân sự cho Nigeria.
Cũng trong ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker đã nêu đề xuất về ngân sách chung.
Của Liên minh châu Âu EU giai đoạn 2021-2027, thời điểm sau Brexit.
Theo đó sẽ mở rộng ngân sách của khối lên 1.279 tỷ euro trong 7 năm từ năm 2021 đến năm 2025.
Lý giải về đề xuất này, người đứng đầu EC khẳng định việc mở rộng ngân sách của khối là cần thiết.
Và để hỗ trợ nhiều hơn các dự án nghiên cứu, công nghệ, hỗ trợ nước ngoài, bình ổn khu vực sử dụng đồng tiền chung euro.
Bồi thường cho những người bị mất việc từ cơ chế mở cửa thị trường.
EC cũng hối thúc 27 nước thành viên còn lại của EU bù đắp khoản ngân sách 10 tỷ euro bị thiếu sau khi Anh ngừng đóng góp đến hết năm 2020 như đã cam kết.
Ước tính ngân sách của EU hậu Brexit chỉ chiếm 1,1% sản lượng kinh tế của khối, tăng so với mức 1,03% hiện nay.
Đây sẽ là vấn đề gây nhiều tranh cãi giữa các nước thành viên EU, bởi có ý kiến cho rằng EC cần thực hiện tiết kiệm các khoản chi tiêu hiện tại để bù đắp số tiền thiếu hụt, thay vì phương thức đóng góp thêm.
Đồng thời tìm kiếm những nguồn tài trợ mới cho các khoản còn thiếu.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái.